Tuy nhiên, dịch xuất hiện hơn 2 năm qua và hiện nay chúng ta đang ở giai đoạn thích ứng linh hoạt trong tình hình mới.
Bởi vậy, nếu các cặp vợ chồng tiếp tục trì hoãn thì sẽ ảnh hưởng, thậm chí là giảm đi cơ hội tìm con.
Vậy COVID-19 sẽ gây ra những ảnh hưởng như thế nào đến quá trình IVF?